Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khai mạc triển lãm thành tiệu 10 năm xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020 tại Nam Định.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Sau khi cắt băng khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo trung ương và địa phương đã đi tham quan triển lãm.
Triển lãm thành tiệu xây dựng nông thôn mới được chia làm hai phân khu.
Khu triển lãm trưng bày và thông tin về thành tiệu xây dựng nông thôn mới.
Và khu trưng bày giới thiệu sản phẩm tiêu biểu trong chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp của 63 tỉnh, thành phố và của một số doanh nghiệp với 80 gian hàng.
Sau hơn 10 năm thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đã đạt được những thành tiệu rất quan trọng.
Vượt mục tiêu 50% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, sớm hơn một năm so với yêu cầu kế hoạch.
Kết quả tích cực đó đã tạo cho khu vực nông thôn cả nước một diện mạo mới, cơ sở hạ tầng khang trang.
Đời sống văn hóa xã hội phong phú, sản xuất nông nghiệp ngày càng phát triển, nông thôn từng bước hiện đại.
Góp phần tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của đất nước.
Hiện cả nước có 4.665 xã, chiếm 52,4% tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới, 109 đơn vị cấp huyện.
Chiếm 16,5 số huyện được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Tám tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã có 100% số xã hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Trong sản xuất nông nghiệp đã có sự tiến bộ vượt bậc và phát triển toàn diện.
Chuyển dịch theo hướng sản xuất hàng hóa, năng suất và chất lượng, có nhiều mặt hàng đặc sản.
Những thành công của chương trình nông thôn mới trong thời gian qua đã đóng góp vào thành tiệu chung.
Của ngành nông nghiệp nói riêng, của đất nước nói chung.